Nghị định 01 năm 2017 sửa đổi, bổ sung một số nghị định hướng dẫn thi hành luật đất đai của chính phủ.
Đã được áp dụng trong thực tiễn từ tháng 3 năm 2000.
Điểm đáng lưu ý của nghị định này là mở rộng việc cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Quyền sở hữu nhà và tài sản khác gắn liền với đất trong trường hợp có vi phạm luật.
Sau 2 năm thi hành, nghị định này vẫn chưa được thực hiện đầy đủ theo đúng như tiêu chí đề ra.
Nghị định 01 năm 2017 của Chính phủ mở rộng phạm vi cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất có vi phạm luật đất đai cho 5 trường hợp.
Hộ gia đình cá nhân sử dụng đất có vi phạm pháp luật đất đai trước ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Được giao đất không đúng thẩm quyền.
Đối với diện tích đất tăng thêm so với giấy tờ về quyền sử dụng đất cho hộ gia đình cá nhân đang sử dụng đất.
Đối với đất xây dựng khu đô thị, khu dân cư nông thôn, khu sản xuất kinh doanh.
Có nhiều mục đích sử dụng đất khác nhau.
Đối với trường hợp đã chuyển quyền sử dụng đất nhưng chưa sang tên.

bảy đối với trường hợp đã chuyển quyền sử dụng đất nhưng chưa sang tên
đất đai về phi nông nghiệp gia đình tôi với toàn thể hộ dân đây chưa được cấp sổ đỏ
Đây chỉ là một trong hàng trăm trường hợp nhiều hộ dân vẫn chưa được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất theo nghị định này.
Theo các chuyên gia pháp lý, thì Nghị định 01 năm 2017 là để hoàn thiện hệ thống đất đai và các nghị định đã hướng dẫn luật đất đai trước đó.
Tuy nhiên, trong quá trình triển khai vẫn còn nhiều vướng mắc khiến nghị định thiếu khả.

Có những người dân thì họ cũng áp dụng đúng pháp luật, họ cũng đã đi thuê luật sư, họ cũng đã nhờ những người am hiểu pháp luật để họ đi đòi cái quyền lợi cho người ta.
Nhưng mà khi mà người ta đi làm thì có một số trường hợp thì cơ quan nhà nước thì người ta chưa vì cái quyền lợi của người dân.
Tuy rằng là hệ thống pháp luật đã hoàn thiện dần dần rồi nhưng mà vẫn có những cái sự chồng chéo.
Việc mở rộng 5 trường hợp cấp sổ đỏ trong Nghị định 01 đã tạo ra sự thông thoáng và nhiều thuận lợi cho người dân.
Tuy nhiên cần phải áp dụng triệt để vào thực tiễn mới phát huy được tính ưu việt.
Đồng thời phải kiểm soát chặt chẽ các hồ sơ pháp lý liên quan để tránh xảy ra tiêu cực.